Ngày 18 tháng 11 tại tỉnh Cà Mau đã diễn ra Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Cà Mau lần thứ ba năm 2019.
Dự đại hội có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng nhấn mạnh, giai đoạn 2014-2019, các cấp ủy Đảng, chính quyền tỉnh Cà Mau đã tổ chức triển khai nhiều nghị quyết quan trọng của Trung ương.
Liên quan đến công tác dân tộc trong tình hình mới.
Trong giai đoạn này, tuy Cà Mau không ban hành nghị quyết riêng về công tác dân tộc, nhưng trong nghị quyết về phương hướng nhiệm vụ của tỉnh ủy.
Và nghị quyết về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tỉnh giai đoạn 5 năm và hàng năm đều có đề cập khá nhiều về công tác dân tộc tại địa phương.
Nhờ đó đã chỉ đạo các cấp, các ngành trong thực hiện chủ trương đường lối của Đảng về công tác dân tộc, tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, góp phần quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống của nhân dân trên địa bàn tỉnh nói chung, vùng đồng bào dân tộc thiểu số nói riêng.